Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, lượng khách tham quan du lịch đến thành phố này trong dịp Giáng sinh và Tết Dương lịch dự kiến tăng 10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Theo đó, lượng khách tham quan du lịch tại Đà Nẵng trong dịp này ước đạt hơn 158.000 lượt, trong đó khách quốc tế ước hơn 91.000 lượt, tăng 12,2% và khách nội địa ước đạt hơn 66.000 lượt, tăng 8,3% so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, tổng lượt khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú cũng ước đạt hơn 77 lượt khách, tăng 14,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong dịp Giáng sinh và Tết Dương lịch 2019, Đà Nẵng có thêm một số đường bay quốc tế trực tiếp mới đưa vào khai thác, đã góp phần tăng lượng khách quốc tế đến Đà Nẵng. Và đây cũng là mùa cao điểm khách quốc tế đối với các thị trường Mỹ, Úc, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.